Thưa quý vị và các bạn, mới đây ạ, tại bệnh viện trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh cũng vừa xảy ra một vụ tai biến y khoa sau khi mổ nội soi sỏi thận dẫn đến một bệnh nhân tử vong.
Chiều hướng dẫn tới sự việc này ban đầu được các bác sĩ ca phẫu thuật nhận định nạn nhân tử vong là do tai biến tim mạch.
Thế nhưng mặc dù trước đó nạn nhân này có thể trạng bình thường và được cơ sở khám chữa bệnh đánh giá đảm bảo sức khỏe trước khi mổ.
Điểm đáng chú ý, đây không phải là trường hợp đầu tiên bệnh nhân tử vong do biến chứng y khoa tại bệnh viện này.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân. Hơn.
Tuần nhập viện điều trị bệnh sỏi thận tại Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển, Uông Bí, Quảng Ninh.
Người đàn ông 51 tuổi trú tại thành phố Uông Bí sau hai lần mổ đã bị tử vong.
Trong quá trình điều trị, bệnh nhân này đã phẫu thuật lấy sỏi thận một lần trước đó, nhưng lượng sỏi bên trong vẫn còn.
Chưa đầy một tuần, ngày 28 tháng 10, nạn nhân tiếp tục được bệnh viện chỉ định mổ nội soi để lấy số sỏi còn lại.
Tuy nhiên, sau khi gây mê.
Và kết thúc ca mổ lần hai này, chỉ mấy tiếng sau, nạn nhân đã không qua khỏi. Bây giờ thì chồng tôi về khỏe mạnh bình thường, ăn uống bình thường, không có vấn đề gì. Xong bác sĩ bảo là đủ điều kiện để mổ thì tôi không biết là bây giờ tính mạng của chồng tôi giao cho bác sĩ để bây giờ là bác sĩ để chồng tôi bây giờ. Thế là đến mấy giờ thì là chị thấy là tiên lượng của anh là xấu mà báo người nhà là anh ấy?
Theo các bác sĩ trong kíp mổ, mổ nội soi là thủ thuật tán sỏi.
Không quá phức tạp, nguyên nhân tử vong sau ca mổ vẫn chưa được khẳng định.
Chiều hướng dẫn tới bệnh nhân tử vong ban đầu được các bác sĩ cho rằng có liên quan đến tai biến tim mạch.
Chúng tôi chỉ soi vào một cái ống soi 3 mm đi từ cái niệu đạo của mình lên.
Đi lên qua bàng quang và đi lên cái ống niệu quản này để dùng laser tán sỏi lấy ra ngoài.
Chúng tôi không có rạch ra, không có mổ xẻ vào cái chỗ nào khác.
Và cũng không có chọc đi đâu ngoài cái ống niệu quản này. Cái ống niệu.
Cái cơ quan tiết niệu này thì nó cũng không liên quan gì đến cơ quan tim mạch.
Cơ quan thiết yếu là tim mạch hay sọ não gì cả mà để chọc vào đấy cả.
Hình dung ra cái phương pháp đấy chưa? Đấy, thì gần như là cái phương pháp này là nó không có đau và chảy máu đáng kể.
Từ lúc 13 giờ, từ lúc anh phát hiện anh lên cho đến khi mà anh diễn biến nặng.
Là cái diễn biến về cái chỉ định về cái biến chứng về tim mạch.
Của cái thiếu máu cơ tim nó cứ tăng dần lên.
Tăng dần đến một chỉ số có ý nghĩa.
Thì chính vì thế bây giờ nguyên nhân để khẳng định nó là tim mạch không, chúng tôi không dám khẳng định.
Nhưng là hướng nhiều đến về vấn đề tai biến tim mạch.
Nhận định là vậy, tuy nhiên các bác sĩ này cũng cho biết.
Bệnh viện không kiểm tra về chức năng tim cho nạn nhân trước khi thực hiện ca mổ.
Diễn biến sau mổ lần thứ nhất của anh ấy, bệnh nhân tỉnh táo, khỏe mạnh, mạch huyết áp bình thường.
Ăn uống được, không đau ngực, không khó thở.
Không có lý do.
Gì để chúng tôi làm lại cái siêu âm tim nữa cả.
Được biết, nhiều ca biến chứng y khoa dẫn đến tử vong tại Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí đã từng xảy ra nhiều lần.
Ở bệnh viện thì chắc chắn là không thể tránh khỏi cái việc bệnh nhân tử vong.
Chúng tôi cũng đã làm cái kiểm thảo tử vong rồi.
Chúng tôi sẽ tiến tới, chiều nay chúng tôi sẽ họp hội đồng chuyên môn.
Sau ngày vụ việc xảy ra, theo Giám đốc Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh,
Sở vẫn chưa nắm được thông tin.
Cũng như báo cáo vụ việc từ phía Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí.
Còn thi thể nạn nhân đã được bệnh viện chuyển về gia đình để lo hậu sự.